Trong ngày và đêm nay, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Từ chiều ngày mai đến ngày 14 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến trong khoảng từ 100 đến 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm một đợt.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 250 mm một đợt.
Vâng, như vậy đây là tình huống thiên tai nguy hiểm liên tiếp, nguy cơ bão chồng bão, lũ chồng lũ.
Trong khi dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp ở một số địa phương, nhiều người dân đang di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc qua khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng của bão, lũ, ngập lụt và sạt lở đất.
Và trước bối cảnh trên thì lãnh đạo Bộ Công an đã yêu cầu công an các đơn vị địa phương triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai, dịch bệnh, đảm bảo an ninh, trật tự và an toàn về người, tài sản cho nhân dân.
Theo đó tập trung các nội dung chính như sau.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng, kịp thời sơ tán nhân dân khỏi những nơi sung yếu, nguy hiểm, nhất là ở khu vực ven biển, những nơi có nguy cơ xảy ra lũ ốc, lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Khuyến cáo người dân hạn chế di chuyển qua vùng bị ảnh hưởng bởi mưa bão, nhất là người dân đang di chuyển có ý định di chuyển từ các tỉnh phía Nam ra phía Bắc.
Hỗ trợ phương tiện lương thực, thực phẩm, xăng dầu và triển khai phương án đưa người dân đến nơi tránh trú an toàn.
Theo dõi sát sao diễn biến mưa bão để triển khai ngay các phương án, kế hoạch, lực lượng phương tiện và điều kiện ứng phó, đảm bảo phát huy vai trò xung kích.
Tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân trên mặt trận phòng chống thiên tai, dịch bệnh và hành động theo đúng phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Đồng thời triển khai quyết liệt các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự trong bối cảnh thiên tai dịch bệnh diễn biến phức